Thời gian dẫn dắt đội bóng, huấn luyện viên Quốc Tuấn đã giúp đội giành quyền trụ hạng ở mùa giải 2015 khi đội bóng rơi vào tình thế vô cùng khó khăn và sau đó đã xây dựng đội bóng có bản sắc và phong cách thi đấu riêng.
Sau khi chia tay huấn luyện viên Quốc Tuấn, lãnh đạo câu lạc bộ đã chỉ định ông Dương Minh Ninh vào vai trò quyền huấn luyện viên trưởng câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai.
Vào ngày 18 tháng 10 tới đây, ông Chung Hae Seong sẽ có mặt tại Trung tâm Thể thao Hàm Rồng Pleiku để đảm nhiệm vai trò giám đốc kỹ thuật câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai.
Hiện tại, sau 21 vòng đấu, đội bóng phố núi đang đứng ở vị trí thứ 12 trên bảng xếp hạng với 20 điểm.
Ở vòng đấu tới, Hoàng Anh Gia Lai sẽ có chuyến làm khách đến sân của Quảng Nam.
Đến với một thông tin của môn quần vợt, chiều qua đã diễn ra trận chung kết giải quần vợt Thiên Tân mở rộng 2017 giữa Maria Sharapova và Arina Sabalenka.
Dù không có được khởi đầu tốt ở set đấu thứ nhất.
Khi bị đối phương dẫn trước tới 4-1, nhưng với kinh nghiệm và sự cố gắng của mình, búp bê người Nga đã cân bằng điểm số và giành phần thắng ở set này với tỷ số 7-5.
Ở set đấu thứ hai, cựu số 1 thế giới tiếp tục bị dẫn trước, nhưng cũng giống như set đấu trước đó, Sharapova đã vùng lên mạnh mẽ để rồi khuất phục đối thủ trong loạt tie-break với chiến thắng 18.
Với chiến thắng 2-0 sau 2 giờ 5 phút thi đấu, Maria Sharapova đã có được danh hiệu đầu tiên sau 2 năm kể từ chức vô địch tại Rome vào tháng. Треки осени.
5 năm 2015. Và đây cũng là danh hiệu WTA thứ 36 trong sự nghiệp của búp bê người Nga.
Ngoài ra, với 280 điểm từ chiến thắng này, Maria Sharapova cũng đã tăng lên 28 bậc để xếp hạng 58 thế giới.
Đây cũng là chiếc cúp giúp nhà tân vô địch Thiên Tân mở rộng có thêm tinh thần để đến với giải đấu trên sân nhà.
Là Kremlin Cup sẽ diễn ra vào tuần sau.
tiếp nối bản tin sẽ là
Tiếp nối bản tin sẽ là những diễn biến của môn thể thao vua.
Tại vòng 8 giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha, trên sân nhà, Eibar có cuộc tiếp đón đối thủ đang xếp ngay trên mình trên bảng xếp hạng là Deportivo.
Với lợi thế sân nhà, đội chủ sân Municipal nhanh chóng kiểm soát bóng và làm chủ thế trận.
Trong khi đó, đội khách chơi phòng ngự phản công và cũng tạo ra được một số cơ hội nguy hiểm.
Đáng tiếc nhất là pha bỏ lỡ của Andone trong tình huống đối mặt với thủ thành Dmitrovic.
Bước sang hiệp 2, thế trận không có nhiều thay đổi.
A3 vẫn là những người kiểm soát bóng và tung ra nhiều pha dứt điểm về phía cầu môn của đối thủ.
Tuy nhiên, trong một ngày thiếu may mắn và chính xác, các chân sút bên phía đội chủ nhà đã không thể một lần xuyên thủng mảnh lưới của đối thủ.
Với kết quả hòa không bàn thắng, Deportivo có được 8 điểm, xếp ở vị trí thứ 15, còn Eibar xếp ở vị trí thứ 16 với một điểm ít hơn.
Chuyển sang diễn biến của vòng 8 giải vô địch quốc gia Italia.
Bất ngờ cầm hòa nhà đương kim vô địch Juventus ở vòng trước, Atalanta tự tin hành quân tới sân của Sampdoria.
Phút 21, tỷ số được mở cho đội khách nhờ pha lập công của tiền vệ Cristante.
Bất ngờ nhận gáo nước lạnh, Sampdoria nhanh chóng ổn định đội hình và triển khai các phương án tấn công.
Nhưng cũng phải đợi tới đầu hiệp 2, đội chủ nhà mới tìm được bàn quân bình tỷ số nhờ công của Zapata.
3 phút sau, cách biệt nhân đôi cho Sampdoria và người ghi bàn cho đội bóng áo xanh là tiền vệ vào sân thay người Caprari.
Chưa dừng lại, tới phút thứ 68, Linetti khép lại màn ngược dòng cho đội chủ nhà bằng pha dứt điểm góc hẹp rất đẹp mắt.
Thắng trận 3-1, Sampdoria đã có cho mình 14 điểm sau 7 trận. Trong khi đó, Atalanta tiếp tục ngụp lặn ở nửa dưới của bảng xếp hạng.
Ở diễn biến khác, Torino có chuyến hành quân tới sân của đối thủ bị đánh giá thấp hơn là Crotone.
Nhập cuộc với vị thế cửa trên, nhưng đội khách Torino lại bất ngờ để thủng lưới trước.
Phút 25, Trotta kiến tạo thuận lợi để Roden dứt điểm hiểm hóc giúp Crotone vượt lên dẫn 1-0.
Phải tới những phút đầu của hiệp 2, đội bóng của huấn luyện viên Mihajlovic mới tìm được bàn gỡ nhờ công của tiền vệ Phan Quê.
Tuy nhiên, niềm vui của đội khách lại không duy trì được lâu.
Phút 64, Crotone thêm một lần nữa dẫn bàn nhờ công của Matela.
Rất may là ở phút bù giờ thứ hai của trận đấu, De Silvestri ghi bàn thắng quý như vàng giúp Torino rời sân Ezio.

Về điểm số với các đội phía trên. Còn với Crotone.

Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.